Nhân kỷ niệm 87 năm ngày truyền thống Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, 18 tháng 11 năm 1930, 18 tháng 11 năm 2000.
Tối qua ngày 10 tháng 11, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã về dự Ngày hội Đại đoàn kết toàn dân tộc với nhân dân.
Thôn Bùi Chám, xã Hòa Sơn, huyện Lương Sơn, tỉnh Hòa Bình.
Thôn Bùi Chám cách trung tâm xã Hòa Sơn, huyện Lương Sơn 2 km. Địa bàn có hai dân tộc cùng sinh sống.
Trong đó, dân tộc Mường chiếm 53%, dân tộc Kinh chiếm 47%.
Năm 2017, thôn Bùi Chám đã triển khai thực hiện tốt 5 nội dung cuộc vận động toàn dân đoàn kết xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh.
Hiện thôn Bùi Trám không còn hộ đói, tỷ lệ hộ nghèo giảm, tỷ lệ hộ khá tăng.
Đã có nhiều mô hình cách làm hay, hiệu quả được nhân rộng trong thôn.
Phát biểu tại ngày hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân gửi lời chúc mừng tốt đẹp nhất.
Đến bà con thôn Bùi Chám, chúc cho ngày hội đại đoàn kết toàn dân năm nay sẽ được lan tỏa mạnh mẽ.
Tiêu biểu và hộ nghèo trồng cây lưu niệm tại thôn Bùi Trám.